Vụ trọng án vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc đang truy bắt một nhóm trộm xe SH trên đường Cách mạng tháng 8, phường 10, quận 3.
Nhóm hiệp sĩ Tân Bình đã bị các đối tượng thuộc nhóm trộm cướp trên dùng hung khí chống trả.
Đâm tử vong hai hiệp sĩ trong nhóm, một người dân khác cũng bị thiệt mạng.
Vào khoảng 20 h 30 phút, các thành viên của nhóm hiệp sĩ Tân Bình bắt quả tang một nhóm khoảng 4 đối tượng.
Đang trộm một xe máy sh.
Ngay lập tức nhóm hiệp sĩ tổ chức vây bắt nhưng các đối tượng trộm xe đã tìm cách tẩu thoát.
Rượt đuổi vài trăm mét, nhóm hiệp sĩ Tân Bình đã đuổi kịp các đối tượng.
Lúc này nhóm đối tượng trộm xe đã rút hung khí tấn công lại khiến ba người tử vong.
Bốn hiệp sĩ khác bị đâm trọng thương hiện đang cấp cứu tại bệnh viện.
Sau đó nhóm đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Cơ quan công an đang truy lùng những kẻ đã gây ra vụ trọng án này.